Chiều qua ngày 22 tháng 11, Bộ Thông tin và Truyền thông đã tổ chức họp báo công bố kế hoạch chuyển đổi mã vùng điện thoại cố định.
Theo đó, việc chuyển đổi mã vùng sẽ được thực hiện theo 3 giai đoạn. Thời gian chuyển đổi mã vùng bắt đầu từ 0 giờ ngày 11 tháng 2 năm 2000.
Theo kế hoạch triển khai trong giai đoạn 1 sẽ chuyển đổi mã vùng của 13 tỉnh, thành phố bao gồm Sơn La, Lai Châu, Lào Cai, Điện Biên, Yên Bái, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Đà Nẵng.
Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh. Để việc chuyển đổi được diễn ra một cách nhanh chóng và thuận tiện nhất, Bộ Thông tin và Truyền thông yêu cầu các doanh nghiệp thông báo rộng rãi trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Trong nước, cơ quan quản lý viễn thông các nước, Liên minh viễn thông quốc tế trước thời điểm chuyển đổi tối thiểu 60 ngày.
Bên cạnh đó, vẫn tiến hành các biện pháp kỹ thuật để quay số song song trong thời gian 30 ngày kể từ thời điểm bắt đầu chuyển đổi.
Ngoài ra, vẫn duy trì âm thông báo trong thời gian tối thiểu 30 ngày kể từ thời điểm kết thúc việc quay số.
Sau khi thực hiện kế hoạch, tất cả các mã vùng đều được đưa về đầu 2 và sẽ thu về được nhiều đầu mã để chuyển thuê bao di động 11 chữ số về 10 chữ số, góp phần hạn chế tình trạng sim rác, tin nhắn rác trên thị trường như hiện nay.
Kế hoạch chuyển đổi mã vùng sẽ kết thúc vào ngày 31 tháng 8 năm 2020.